Vô trùng không khác gì ở trong bệnh viện khi họ làm vô trùng đồ y tế của họ. Để đảm bảo vệ sinh máy đúng cách, chúng ta cần ngâm toàn bộ phần bầu thuốc và mặt nạ vào nước chloramin để khử khuẩn, khử trùng.
Sau 30 phút mới tiếp tục rửa dưới vòi nước thật sạch, lau khô để nơi thoáng mát sạch sẽ, cho đến khi khô ráo hẳn mới thực hiện khử trùng vô khuẩn.
Quy trình xử lý thực chất khá phức tạp và trải qua nhiều khâu, vì vậy tại gia đình khó có thể đảm bảo an toàn vô khuẩn máy khí dung.
Vì người Việt Nam chúng ta là thường có thói quen.
Sau khi sử dụng xong máy là chúng ta sẽ tháo toàn bộ máy ra, tháo toàn bộ các phụ kiện ra đi, đem đi rửa.
Thì trong cái thiết kế của nhà sản xuất, họ chỉ yêu cầu được rửa cái bộ phận này, tức là cái bầu đựng thuốc với cái mask, tất cả bộ phận này thì được rửa để khô tự nhiên.
Thế còn cái phần này, bên dây dẫn thì theo khuyến cáo thì không được phép rửa.
Lý do là đây là một dây dẫn khí từ máy.
Từ motor của máy ra đi vào trong bồn đựng thuốc này.
Nếu chúng ta rửa thì sẽ có một lượng nước nó chui đây, nó làm ẩm trong cái lòng dây dẫn này.
Và đó là nguyên nhân cho cái nấm nó sẽ phát triển trong này.
Và tùy thuộc ở cái môi trường ở nhà chúng ta mà nó ẩm nhiều ẩm ít thì lượng nấm nó sẽ phát triển nhiều hay ít, nó sẽ đóng vào trong này rất nhiều.
Và bình thường ra thì mọi người sẽ không bao giờ để ý đến cái tình trạng của dây này.
Chỉ biết là cắm vào và cho lên.
Để mà dùng thôi.
Thế còn khi mà thực tế ra khi nhìn cái này thì nó đen xì trong này đây.
Nó sẽ được đẩy từ máy ra.
Bao giờ khí vào trong này và nấm nó vào rất nhiều trong này.
Nó sẽ đi theo đường của máy này này.
Và dẫn đến tình trạng là làm cho chúng ta bị nhiễm nấm.
Do quá trình mà sử dụng máy xì rung không đúng cách.
Mà dùng cho nhiều người khác nhau là càng tăng nguy cơ nhiễm bệnh.
Khí dung chỉ là giải pháp đưa thuốc vào khu vực.
Bị tổn thương hoặc ổ bội nhiễm để chữa trong lúc cấp cứu.
Và không hoàn toàn an toàn như nhiều người vẫn tưởng.
Bởi khi dùng máy khí dung tại nhà, nhiều người có thể tự ý dùng thuốc mà không đúng bệnh.
Những người có cơ địa dị ứng với kháng sinh hoặc các thuốc xông khác thì lại không nên dùng.
Đặc biệt là trẻ nhỏ.
Bởi có thể xảy ra sốc phản vệ nếu cấp cứu không kịp thời.
Xông mũi họng bằng thuốc kháng sinh lâu hoặc không đúng liều.
Đặc biệt là các loại kháng sinh có gốc biệt dược.
Gentamicin, một loại kháng sinh hay được bác sĩ kê đơn xông mũi họng.
Có thể biến chứng làm trẻ bị điếc, phù nề, dễ gây kháng thuốc.
Thậm chí bị ngộ độc, gây suy gan, thận, mắc bệnh về gân xương.
Có nhiều bố mẹ thì có thể là đã một đôi lần thì đã đến khám ở các bác sĩ và cũng được kê một cái số thuốc.
Nhưng mà các bạn ấy tưởng rằng là khí dung là sự an toàn.
Thế cho nên các bạn khi thấy con em của mình mà bị như thế.
Thì các bạn ấy lại tiếp tục mua cái thuốc đấy để điều trị.
Thế nhưng mà thực ra thì các bạn không hiểu là cái thuốc đấy có điều trị phù hợp với cái loại bệnh đấy hay không.
Ví dụ như bây giờ những trường hợp mà trẻ bị viêm xoang nhiều.
Thì bố mẹ lại hay mua hydrocortisone để cho con xông tại nhà.
Nhưng mà ở trong đấy có một cái thành phần dễ làm cho bệnh nhân trẻ bị kích ứng, bị phản ứng do thuốc.
Thế cho nên trẻ sẽ có những biểu hiện tím.
Tái, suy hô hấp và nếu trường hợp mà bệnh nhân mà không được đưa đến kịp đến viện.
Thì bệnh nhân sẽ dễ bị tử vong ở nhà.
Dùng thuốc xông mũi họng không theo y lệnh có nguy cơ gây ra những tai họa khôn lường.
Do đó, trước khi xông cần được bác sĩ khám và kê đơn thuốc.
Liều lượng cụ thể, đặc biệt là trẻ nhỏ.
Mỗi lần xông không quá 15 phút và phải tuân thủ y lệnh.
Nếu mà sử dụng thuốc kháng sinh quá, sử dụng khí dung quá nhiều.
Mà với những cái loại thuốc mà không biết là cái tác dụng phụ của nó.
Ví dụ như là những thuốc có corticoid.
Thì khi sử dụng quá nhiều mà kéo dài lâu ngày có thể gây những tác dụng phụ.
Ví dụ như là bạn có thể gây nấm thanh quản, nấm xoang.
Rồi là có thể gây những cái bệnh làm suy giảm cái đường miễn dịch.
Như thế thì làm cho bệnh nhân càng ngày bệnh càng nặng hơn.
Và cái khả năng phục hồi bệnh rất là kém.
Khi dùng máy khí xông, nếu thấy có triệu chứng ù tai.
Mặt, nghe kém, cần dừng xông và đưa người bệnh đi khám y tế chuyên khoa sớm.
Nếu không, người bệnh sẽ có nguy cơ bị điếc.
Ngay cả với bệnh hen, hiện nay nhiều chuyên gia cũng không khuyến khích dùng khí dung tại nhà.
Lý do vì khi khí dung nhiều, gia đình không biết lúc bệnh nặng lên.
Lúc biết thì đã nguy kịch.
Có nhiều trường hợp tử vong trên đường đến bệnh viện vì không cấp cứu kịp.
Vì vậy, việc gia đình tự ý xông mũi họng bằng khí dung tại nhà.
Hại vẫn nhiều hơn lợi.
Ngay cả khi bệnh nhân đã đỡ nhờ xông mũi họng.
Thì vẫn cần đi khám tai mũi họng mỗi tháng một lần.
Trong cái máy khí dung thì nó có một cái bộ phận khác là bộ phận lọc khí.
Đây là cũng là một cái điểm mà rất nhiều người không biết cách dùng.
Khi mà chúng ta mua máy về thì trong cái máy nó có một bộ phận, đây là phần cái lọc khí bán riêng.
Đây là cái máy để dùng sơ cua.
Trong đấy nó có một cái điện thoại này.
Thì máy nào có thiết kế những bộ phận lọc không khí trước khi đưa vào không khí thì chúng ta lắp đây.
Và sau một thời gian sử dụng thì định kỳ khoảng 6 tháng đến 1 năm.
Hoặc nếu mà tần suất sử dụng quá nhiều thì người ta sẽ có khuyến cáo là lấy những cái miếng lọc khí sơ cua này thay vào đây.
Thế nhưng mà thường mọi người không biết cái này làm gì và vứt đi.
Thường là vứt đi hoặc là để đâu thất lạc.
Thế là cái máy này cứ dùng mãi.
Khi sờ ra thì đen xì rồi.
Nó không tốt.
Và đây cũng là một cái nguyên nhân gây ra cái luồng khí mà trong từ máy thổi.
Nó sẽ không sạch nữa.
Không sạch thì nó sẽ dẫn đến tình trạng là mọi người sẽ bị nhiễm bệnh do máy mang lại.
Các loại máy xông mũi họng có nhiều ưu điểm.
Nhưng nếu không bảo đảm vệ sinh đúng cách hay tự xông mũi họng mà chưa đi khám để xác định đúng bệnh.
Dùng đơn thuốc theo chỉ định của bác sĩ thì vẫn có rất nhiều nguy cơ gây hại cho sức khỏe của người dùng.
Bởi vậy, quý vị hãy cân nhắc thật kỹ trước khi sử dụng máy khí dung tại nhà.
Đến đây thời lượng chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của chúng tôi đã hết.